Sáng nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì lễ phát động Tết trồng cây năm 2023 của Bộ Công an vì một Việt Nam xanh.
Tại trụ sở công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Cùng dự lễ phát động có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện lãnh đạo Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Các đồng chí lãnh đạo đại diện chính quyền địa phương.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Chủ tịch Hồ Chí Minh, toàn dân ta đã thực hiện Tết trồng cây đầu tiên.
Trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý năm 1900.
Từ đó đến nay, Tết trồng cây đã thực sự mang lại lợi ích to lớn cho đất nước.
Và trở thành một truyền thống tập quán tốt đẹp trong mỗi dịp Tết đến xuân về.
Tháng 2 năm 2021, Bộ Công an đã ban hành kế hoạch số 45.
Thống nhất tổ chức triển khai phong trào Tết trồng cây trong toàn lực lượng.
Theo báo cáo của công an các đơn vị địa phương.
Đến nay, Bộ Công an đã trồng được hơn 5 triệu cây xanh.
Trong đó có 2 triệu cây được trồng tại các trụ sở công an, các đơn vị địa phương.
Và 3 triệu cây được trồng trong các cơ sở giam giữ do Bộ Công an quản lý.
Với thông điệp "Vì một Việt Nam xanh", Bộ Công an phát động các hoạt động hưởng ứng Tết trồng cây.
Năm 2023 và kêu gọi toàn thể cán bộ chiến sĩ hăng hái tham gia trồng cây trồng rừng.
Người người trồng cây, nhà nhà trồng cây, trồng cây nào tốt cây đó.
Đồng thời nâng cao ý thức và có biện pháp hữu hiệu.
Để bảo vệ rừng, phòng chống, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm về môi trường.
Ngăn chặn tình trạng chặt phá, đốt rừng, khai thác rừng trái phép.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng, tổ chức phổ biến.
Quán triệt tới toàn thể cán bộ chiến sĩ nắm rõ mục đích, ý nghĩa của Tết trồng cây.
Và phát động lễ trồng cây phù hợp với điều kiện của đơn vị địa phương.
Bảo đảm thiết thực, hiệu quả, tiết kiệm, tránh phô trương hình thức.
Bên cạnh đó, tăng cường công tác tuyên truyền về chương trình Vì một Việt Nam xanh.
Và tuyên truyền phòng cháy chữa cháy, đặc biệt là công tác phòng chống cháy rừng trong mùa hanh khô.